Thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn, đạo lý truyền thống quý báu ngàn đời của dân tộc.
Trong những ngày qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều việc làm thiết thực và có ý nghĩa để tri ân các gia đình chính sách mẹ Việt Nam anh hùng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có trên 5.500 mẹ Việt Nam anh hùng, trong đó có gần 300 mẹ còn sống và gần 50.000 người đang hưởng chế độ chính sách người có công.
Thực hiện chính sách đền ơn đáp nghĩa, năm nay thành phố đã trích gần 100 tỷ đồng từ nguồn ngân sách và nguồn ủng hộ của các mạnh thường quân để hỗ trợ các đối tượng chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, thương binh nặng tăng thêm thu nhập, làm chân tay giả, mua máy trợ thính, xây tặng nhà tình nghĩa, tặng sổ tiết kiệm.

nhân dân hưởng ứng ứng sôi nổi như trao tặng nhà tình nghĩa phụng dưỡng đến suốt đời các mẹ việt nam anh hùng